Nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Ngày 18 tháng 12 tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật Hải Phòng, Sở Văn hóa Thể thao thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố khai mạc triển lãm 75 năm Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Xây dựng, chiến đấu và trưởng thành. Triển lãm trưng bày hơn 200 ảnh, tư liệu và hiện vật.
Giới thiệu đến người xem quá trình xây dựng và trưởng thành, truyền thống chiến đấu anh dũng.
Và chiến thắng của quân đội nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp cách mạng của cả dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, triển lãm giúp cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Hiểu thêm về tinh thần yêu nước, truyền thống 75 năm chiến đấu, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Của Quân đội Nhân dân Việt Nam.